Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia đã diễn ra phiên họp trù bị Đại hội đại biểu toàn quốc các dân tộc thiểu số lần thứ hai năm hai nghìn.
Dưới sự chủ trì của Ủy ban Dân tộc, phiên họp đã thông qua báo cáo tổng hợp về nhân sự đại hội và bầu đoàn chủ tịch của đại hội chính thức.
Báo cáo về vấn đề nhân sự tại đại hội, Thứ trưởng Phó Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Hoàng Thị Hạnh cho biết.
Đại hội chính thức sẽ diễn ra từ 8 giờ đến 17 giờ ngày 4 tháng 12 tại Hà Nội.
Đại hội sẽ có sự góp mặt của 1.593 đại biểu là đại diện cho 54 dân tộc Việt Nam anh em tham dự.
Đại biểu nhiều tuổi nhất là 91 tuổi, đại biểu nhỏ tuổi nhất là 18 tuổi ở Bình Phước.
Các dân tộc có số lượng đại biểu đông nhất là dân tộc Tày chiếm 11,9%, dân tộc Mường chiếm 10,45%, dân tộc Thái chiếm 9,72%, dân tộc Khmer chiếm 8,.
Phiên trù bị cũng lấy ý kiến và thông qua chương trình đại hội, bầu ra đoàn chủ tịch để điều hành đại hội.
Đoàn chủ tịch gồm 68 đồng chí, đoàn thư ký của đại hội với sự thống nhất cao trong toàn thể đại biểu.
Đảng và Nhà nước sẽ tặng thưởng huân chương lao động hạng nhất cho Ủy ban dân tộc.
Chủ tịch nước tặng 8 huân chương lao động các hạng và một huân chương đại đoàn kết cho các tập thể và cá nhân tiêu biểu.